Trên công trình đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi có đến hàng trăm công nhân và phương tiện đang khẩn trương thi công, hoàn thành các hạng mục còn lại để phấn đấu thông xe kỹ thuật 65 km đầu tiên từ Túy Loan, thành phố Đà Nẵng đến thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vào dịp kỷ niệm 42 năm ngày thống nhất đất nước theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Gói thầu số 2 tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam có chiều dài gần 9 km do liên doanh 4 nhà thầu đảm nhận thi công. Từ sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu đến nay, các nhà thầu huy động phương tiện, nhân công khẩn trương tổ chức thảm nhựa và hoàn thành các điểm nút giao thông.